Trong 2 ngày hôm qua và hôm nay 13 tháng 9 tại huyện Bắc Sơn, tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn cùng Viện Lịch sử Quân sự Việt Nam đã có những hoạt động tưởng niệm.
Và tri ân đầu tiên hướng tới kỷ niệm tròn 80 năm khởi nghĩa Bắc Sơn 27 tháng 9 năm 1940, 27 tháng 9 năm 2000.
Kỷ niệm sự kiện trọng đại và ý nghĩa này, đoàn lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn và đại diện lãnh đạo.
Viện Lịch sử Quân sự đã có những hoạt động tưởng niệm tri ân tại tượng đài du kích Bắc Sơn.
Bên cạnh đó, hội thảo khoa học với chủ đề Khởi nghĩa Bắc Sơn với sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Giá trị lịch sử, bảo tồn và phát huy cũng được tổ chức để ôn lại lịch sử hào hùng.
Làm rõ hơn sự đúng đắn của Đảng trong đường lối đấu tranh cách mạng.
Cách đây 80 năm, cuộc khởi nghĩa Bắc Sơn vào ngày 27 tháng 9 năm 1940 nổ ra, là cuộc khởi nghĩa vũ trang.
Đầu tiên dưới sự lãnh đạo của Đảng, là tiếng súng mở đầu.
Cho thời kỳ đấu tranh vũ trang giành chính quyền, giải phóng dân tộc của Đảng.
Cuộc khởi nghĩa Bắc Sơn đã để lại nhiều bài học quý báu về khởi nghĩa vũ trang.
Xây dựng chính quyền, xây dựng lực lượng vũ trang cách mạng.
Là sự khẳng định chuyển hướng đấu tranh đúng đắn của Đảng, được định ra tại Hội nghị Trung ương lần thứ sáu.